Thống kê 6 tháng đầu năm 2020 của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Long An, chỉ tính riêng tuyến quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn tỉnh Long An đã xảy ra 23 vụ tai nạn giao thông, chiếm gần 30% số vụ tai nạn trên toàn tỉnh.
Tuyến quốc lộ 1 đoạn qua tỉnh Long An do Cục Quản lý Đường bộ số 4 quản lý.
Trước mùa mưa, đơn vị này đã tổ chức nâng cấp, mở rộng và sửa chữa mặt đường tại những đoạn bị hư hỏng.
Tuy nhiên, khi những trận mưa đầu mùa vừa diễn ra thì những cái bẫy này cũng đồng loạt xuất hiện và nó cho thấy sự xuống cấp đang tái diễn. Chúng tôi đã có văn.